Tại Phú Thọ, Bộ Y tế đã tổ chức cuộc thi y tế cơ sở giỏi năm 2018 khu vực Trung du Bắc Bộ gồm 6 đội đến từ các tỉnh Phú Thọ, Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc và Yên Bái.
Cuộc thi y tế cơ sở giỏi năm 2018 được tổ chức tại ba khu vực Trung du Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Đồng bằng sông Cửu Long là sự tiếp nối của hai lần tổ chức thành công cuộc thi y tế thôn bản giỏi.
Cuộc thi tôn vinh vẻ đẹp tri thức, trí tuệ, tài năng, y đức, phong cách phục vụ của cán bộ y tế, từ đó nhân rộng những tấm gương nhân viên y tế cơ sở giỏi, tiêu biểu, luôn cố gắng khắc phục những khó khăn, hạn chế để chăm sóc tốt sức khỏe cho người dân.